Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp, từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn mưa rông có xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đã gây ra những thiệt hại về người và tài sản trên địa bàn 8 tỉnh.
Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Cạn, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tổng thiệt hại lên đến hơn 1.000 hecta lúa.
Theo đó, rông lốc xảy ra đã làm một người chết và một người bị thương.
55 nhà bị sập, 2.920 nhà và 56 công trình phụ bị tốc mái hư hỏng.
Điểm trường bị tốc mái, 8 cột điện bị đổ, 300 mét đường dây cao thế bị đứt.
1.112 hectare lúa, 3.090 hectare hoa màu, 20 hectare cây ăn quả và hàng ngàn cây keo bị thiệt hại.
Con gia súc, 3.300 con gia cầm bị chết.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Những ngày tới, hiện tượng mưa rông lốc có thể tiếp tục diễn ra tại một số địa phương.
Do đó các tỉnh thành phố.
Cần tổ chức trực ban, theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai theo phương châm bốn tại chỗ.
Đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn người dân các biện pháp phòng ngừa và ứng phó với nắng nóng, rông lốc để giảm thiểu thiệt hại.